Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã đưa ra phán quyết đối với vụ án buôn bán thực phẩm giả.
Là thuốc chữa bệnh xảy ra tại công ty cổ phần VN Phạc Ma.
Sau gần một tuần xét xử sơ thẩm, các bên liên quan vẫn có những ý kiến trái ngược nhau.
Về quan điểm và đánh giá chứng cứ.
Trong đó, chất lượng về lô thuốc 9.300 hộp H-Capita vẫn là vấn đề gây tranh cãi.
Theo hội đồng xét xử, đa số bị cáo thừa nhận hành vi phạm tội.
Hội đồng xét xử khẳng định H-Capita là thuốc giả.
Vì vậy, cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân truy tố là phù hợp.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm đề nghị tuyên phạt mức án 20 năm tù với bị cáo Võ Mạnh Cường.
Cựu giám đốc công ty HNC, Nguyễn Minh Hùng, cựu chủ tịch công ty VN Phạc Ma 18 đến 19 năm tù.
Buộc bị cáo Hùng nộp lại hơn 6 tỷ đồng tiền nâng thuốc khống H Capita.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên bị cáo Võ Mạnh Cường 20 năm tù.
Nguyễn Minh Hùng 17 năm tù vì tội mua bán hàng giả là thuốc chữa bệnh.
Tám bị cáo còn lại nhận mức án từ 3 đến 12 năm tù.
Riêng bị cáo Hoàng Trúc Vi nhận 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo.